Trách bản thân mình trước và lấy đó là bài học cảnh giác, bởi họ đã thiếu cảnh giác với những người lạ bước vào nhà mình hay cơ sở sản xuất do mình làm chủ. Yếu tố chủ quan mất cảnh giác của gia chủ vẫn là nguyên nhân căn bản dẫn đến tình trạng mất trộm tài sản, dù cho đó là người lạ hay người quen biết.